Tiếp tục cập nhật thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19 trên thế giới.
Trong khi số ca nhiễm mới và tử vong do dịch bệnh COVID-19 tiếp tục giảm mạnh tại Trung Quốc.
Thì bên ngoài Trung Quốc tình hình lại trở nên phức tạp hơn khi nhiều nước đã liên tục ghi nhận các ca nhiễm và tử vong mới.
Đặc biệt là tại Italia.
Chỉ tính riêng trong ngày hôm qua thì nước này đã ghi nhận số ca tử vong cao kỷ lục khi đã có thêm 196 ca tử vong mới.
Có liên quan tới dịch viêm đường hô hấp cấp covid mười chín.
Như vậy, tính tới hết ngày 11 tháng 3, Italia đã có 12.462 người mắc COVID-19 và 827 ca tử vong.
Nhiều thứ hai thế giới sau tâm dịch Trung Quốc.
Lombardy, khu vực ở miền Bắc Italia, là vùng bùng phát dịch nghiêm trọng nhất.
Trong khi đó tại Pháp, số ca nhiễm mới virus SARS-CoV-2 và số ca tử vong vì virus này tăng cao kỷ lục trong vòng 24 giờ qua.
Theo đó, Pháp ghi nhận thêm con số kỷ lục 15 ca tử vong có liên quan tới dịch COVID-19 trong ngày 11 tháng 3.
Nâng tổng số người chết từ đầu mùa dịch lên con số 48.
Cũng trong vòng 24 giờ qua, Pháp thiết lập kỷ lục mới về số ca nhiễm SARS-CoV-2 với gần 500 trường hợp mới.
Tại Anh, truyền thông nước này cho biết hiện có ít nhất 3 quan chức trong chính phủ nước này phải cách ly do nhiễm và nghi nhiễm SARS-CoV-2.
Trước đó một ngày, Thứ trưởng Y tế Anh Nadine Dorries đã được xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.
Và một người đồng cấp với bà này trong Bộ Y tế Anh cũng đang bị cách ly để chờ kết quả xét nghiệm.
Các thông tin này đang làm gia tăng các lo ngại tại.
Anh về việc dịch COVID-19 có thể lây lan ngoài tầm kiểm soát.
Trong ngày 11 tháng 3, nước Anh ghi nhận số ca nhiễm trong ngày cao nhất từ 2 tháng qua với 73 ca nhiễm mới.
Hiện nước này đã có 456 ca nhiễm, bao gồm cả các công dân Anh nhiễm bệnh và tử vong bên ngoài lãnh thổ nước này.
Trong khi đó, Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh của Mỹ ghi nhận 1.305 ca dương tính với chủng mới của virus corona SARS-CoV-2.
Gây bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19, tăng 311 trường hợp so với thống kê trước đó.
Đồng thời nhấn mạnh rằng số ca tử vong tăng lên 38 trường hợp.
Cũng trong ngày 11 tháng 3, Cuba đã xác nhận 3 ca nhiễm chủng mới của virus SARS-CoV-2 đầu tiên trên lãnh thổ nước này.
Ba ca nhiễm này là ba công dân Italia tới Cuba vào ngày 9 tháng 3. Thưa quý vị, còn liên quan đến ca mắc COVID-19 mới tại Việt Nam, căn cứ vào báo cáo của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, vào sáng ngày hôm nay, Bộ Y tế đã chính thức thông báo về trường hợp.
Covid 19 thứ 5 của thành phố Hà Nội và là ca bệnh thứ 39 của Việt Nam. Cụ thể, bệnh nhân thứ 39 là nam, 25 tuổi, cư trú tại phường Dịch Vọng, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội, làm nghề hướng dẫn viên du lịch.
Vào ngày 4 tháng 3, người này đã dẫn đoàn khách nước ngoài đi du lịch tại Ninh Bình.
Trong quá trình đó thì có tiếp xúc với bệnh nhân thứ 24 là ca dương tính COVID-19 được xác định tại Quảng Ninh.
Vào ngày 8 tháng 3, thì bệnh nhân nhập viện Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, cơ sở 2 với triệu chứng là sốt nhẹ, không ho, không khó thở và đã được lấy mẫu làm xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Với virus SARS CoV 2.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương tiếp tục làm xét nghiệm và cũng cho kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2 vào ngày 11 tháng 3.
Và hiện nay bệnh nhân đang được cách ly theo dõi tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2 và tình trạng sức khỏe ổn định.

bộ y tế đề nghị ubnd tp hà nội chỉ đạo triển khai điều tra những người đã tiếp xúc xử lý ổ dịch xử lý khử khuẩn môi trường trong khu vực nơi bệnh nhân cư

bộ y tế đề nghị ubnd tp hà nội chỉ đạo triển khai điều tra những người đã tiếp xúc xử lý khử khuẩn môi trường trong khu vực nơi bệnh nhân cư